mang đậm nét văn hóa khác sẽ được tổ chức trong thời gian diễn ra liên hoan
Tôi có bún con bừa, bún con bừa thứ tư là chúng tôi có bún rối và thứ năm là chúng tôi có bún lá to để ăn bún chả. Bún về ốc thì chúng tôi để ăn ốc với cả ăn bún đậu mắm tôm. Liên hoan.

Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bà Châu Thị Thu Nga cùng các đồng phạm đã có hành vi lừa đảo.
Tại dự án B5 Cầu Diễn thuộc thị trấn Cầu Diễn, huyện Từ Liêm, Hà Nội.
Bà Châu Thị Thu Nga và các đồng phạm đã ký 752 hợp đồng góp vốn.
Thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng.
Số tiền thu được, bà đã chi trả hơn 28 tỷ đồng cho 43 khách hàng rút vốn.
Còn lại hơn 348 tỷ đồng, bà Nga sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau.
không thu hồi cho các khách hàng đồng phạm
Để trả cho khách hàng và cũng không có căn hộ để giao cho khách hàng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Thưa quý vị, từ giữa tháng 7 đến nay, rừng đặc dụng ở xã Pá Khoang, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên liên tiếp bị tàn phá.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng, việc phá rừng đặc dụng Pá Khoang là hành vi có nhiều tình tiết tăng nặng.
Cố ý phá rừng đặc dụng trái pháp luật, thách thức cơ quan bảo vệ rừng.
Theo đó, trong thời gian từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Công ty cổ phần Hoa Anh Đào Trần Lệ đã thuê và chỉ đạo người trông coi, quản lý giúp việc là bà Mai Thị Thìn.
Cùng hai người dân địa phương là các ông Lò Văn Láo và Lò Văn Bun.
Chặt phá trái phép hơn 6.520 mét khối rừng đặc dụng tại khoảnh 4 tiểu khu 717B trên địa bàn bản Đông Mệt.
Xã Pá Khoang, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Theo nội dung báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát.
Triển nông thôn tỉnh Điện Biên, toàn bộ diện tích rừng bị chặt phá thuộc rừng đặc dụng.
Theo quyết định số 1976 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch hệ thống rừng đặc dụng cả nước.
đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Diện tích này được Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên giao cho Ban Quản lý rừng di tích lịch sử.
Và cảnh quan môi trường Mường Phăng bảo vệ, quản lý.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua, trên địa bàn huyện Thanh Chương, tình trạng trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp xe máy.
Cũng diễn biến rất phức tạp.
Từ đầu tháng 8 năm 2017, công an huyện đã xác lập chuyên án đấu tranh nhằm ngăn ngừa loại tội phạm này.
Qua quá trình điều tra và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Công an huyện Thanh Chương bắt khẩn cấp hai đối tượng là Lê Đình Tuấn, sinh năm 1987.
Và Lê Huy Đạt, sinh năm 1995.
Cùng chú tại xóm 7, xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu, ban chuyên án đã đấu tranh làm rõ 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện.
Bao gồm 6 vụ trộm xe máy và một vụ trộm máy cưa xăng, với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Để giảm thiểu tình trạng mất cắp tài sản trên địa bàn, lãnh đạo công an huyện Thanh Chương.
Đã có những khuyến cáo cho người dân cần phải có ý thức bảo quản tài sản cá nhân.
Đặc biệt là mô tô, xe máy cần sử dụng khóa an toàn khi không có người trông coi.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị, từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Sẽ tăng giá dịch vụ khám chữa bệnh cho các đối tượng không thuộc phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã chủ động gì cho việc tăng giá đợt này?
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Để chuẩn bị cho việc tăng giá viện phí, Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm tuyên truyền cho người dân và quán triệt cho cán bộ nhân viên y tế về chủ trương tăng viện phí.
Bệnh nhân đến khám chữa bệnh cũng hiểu rõ, chuẩn bị tinh thần để thực hiện tốt.
Trung tâm thực hiện thu đúng, thu đủ theo đúng quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
và sử dụng nguồn thu đúng mục đích, đảm bảo công khai, minh bạch. Tôi nghĩ là một là bảo đảm cho cái việc.

Tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế. Trong phần tin quốc tế, IS nhận trách nhiệm về vụ tấn công bằng dao ở Marseille, Pháp. Đại đa số cử tri vùng Catalonia muốn tách khỏi Tây Ban Nha.
Sáng nay, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng lên tiếng nhận trách nhiệm gây ra vụ tấn công bằng dao.
Khiến hai phụ nữ thiệt mạng tại thành phố cảng Marseille của Pháp.
Bộ Nội vụ Pháp cũng nhận định vụ tấn công mang tính chất khủng bố, song chưa đưa ra kết luận chính thức.
Theo một bản tin bằng tiếng Ả Rập mà mạng tuyên truyền Amaq của IS tự nhận.
Người thực hiện vụ tấn công bằng dao ở thành phố Marseille của Pháp là chiến binh của tổ chức khủng bố này.
Cùng ngày, Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gerard Collomb cho rằng vụ tấn công mang tính chất khủng bố.
Song vào thời điểm này, giới chức Pháp chưa thể đưa ra xác nhận chính thức về vụ việc.
Thị trưởng thành phố Marseille Jean-Claude Gaudin và lực lượng cảnh sát.
Pháp cũng cho rằng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Trước khi bị tiêu diệt, kẻ tấn công đã hô câu Thánh Allah vĩ đại.
Trước đó, cảnh sát Pháp cho biết ngày 1 tháng 10, một đối tượng nam giới đã dùng dao tấn công.
Người qua đường tại ga xe lửa chính ở thành phố Marseille, miền nam nước Pháp, khiến hai người thiệt mạng.
Các binh sĩ đi tuần tại khu vực đã nổ súng tiêu diệt đối tượng này ngay sau đó.
Các công tố viên chống khủng bố của Pháp đã mở cuộc điều tra đối với vụ tấn công này.
Liên quan đến cuộc trưng cầu ý dân về vấn đề độc lập ở Tây Ban Nha, chính quyền vùng Catalonia cho biết.
Số người đi bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu ý dân hôm 1 tháng 10 mong muốn vùng tự trị này tách khỏi Tây Ban Nha.
Trong khi đó, cùng ngày, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy đã có bài phát biểu trên truyền hình.
Tuyên bố rằng không hề có cuộc bỏ phiếu về vấn đề độc lập cho vùng này.
mười năm lá phiếu còn lại vẫn đang diễn ra
Kiểm tra, số lượng người tham gia bỏ phiếu hôm 1 tháng 10 là 2,26 triệu người.
Trong khi đó, số lượng người đăng ký là 5,3 triệu người.
Lãnh đạo vùng Catalonia cho rằng con số thống kê trên chưa bao gồm những người bị cảnh sát Tây Ban Nha ngăn cản và bắt giữ.
Ít nhất 844 người cùng 33 cảnh sát đã bị thương trong quá trình tham gia bỏ phiếu.
Ông Carles Puigdemont, lãnh đạo vùng Catalonia, đã lên tiếng chỉ trích lực lượng cảnh sát Tây Ban Nha.
Và khẳng định kết quả trưng cầu ý dân sẽ được gửi tới Quốc hội Catalonia.
Trước đó, chính phủ Tây Ban Nha đã điều động lực lượng cảnh sát đến kiểm soát và ngăn chặn cuộc trưng cầu.
Và đã xảy ra đụng độ lớn giữa cảnh sát và những người biểu tình trong cuộc bỏ phiếu.
Cơ quan y tế vùng Catalonia cho biết số người bị thương trong các vụ đụng độ với cảnh sát đã lên tới 761 người.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy khẳng định.
Rằng người dân vùng Catalonia đã bị lừa dối và không hề có cuộc bỏ phiếu về vấn đề độc lập cho vùng này trong cùng ngày.
Chính phủ Tây Ban Nha hiện đang thực hiện mọi biện pháp nhằm ngăn chặn vùng Catalonia tách ra khỏi nước này.
Cùng ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố nước này không cần gia nhập Liên minh châu.
Âu EU, song sẽ không đơn phương rút khỏi tiến trình đàm phán gia nhập đã bị đình trệ từ năm hai nghìn.
Phát biểu trước Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Erdogan nêu rõ Thổ Nhĩ Kỳ sẽ không phải.
Là bên từ bỏ, nhưng nước này không còn cần tư cách thành viên EU nữa.
Ông Erdogan cho rằng.
EU đã không ủng hộ Thổ Nhĩ Kỳ trong cuộc chiến chống khủng bố, đồng thời khẳng định EU vẫn cần Ankara.
Theo ông, nếu EU muốn tiến vượt bậc, chỉ có một cách để thực hiện, đó là kết nạp Thổ Nhĩ Kỳ làm thành.
Viên và bắt đầu thúc đẩy phát triển kinh tế và văn hóa. Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu đàm phán gia nhập EU từ.
Năm 2005, song đến nay tiến trình này hầu như vẫn dậm chân tại chỗ, đặc biệt do căng thẳng liên quan đến.
Chiến dịch trấn áp tại Thổ Nhĩ Kỳ sau vụ đảo chính bất thành hồi năm ngoái.
Uy tín của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã bất ngờ sụt giảm mạnh sau khi ông kêu gọi bầu cử sớm.
Mà mục đích chủ yếu được cho là nhằm thay đổi hiến pháp.
Nhận thấy người dân Nhật Bản lo lắng về tình hình an ninh khu vực, đồng thời tỷ lệ ủng hộ đảng.
Dân Chủ Tự do cầm quyền đang ở mức cao, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe mới đây đã tuyên bố giải tán.
Hạ viện, kêu gọi một cuộc bầu cử sớm với hy vọng sẽ chiến thắng áp đảo và kiểm soát được ít nhất 2.
Số ghế, rộng đường sửa đổi hiến pháp hòa bình mà cốt lõi là điều khoản quy định về quyền phòng vệ.
Của Nhật Bản. Tuy nhiên, mọi việc đang diễn ra không theo dự tính của ông. Kết quả thăm dò dư.
Luận do hãng thông tấn Kyodo mới công bố cho thấy 46,2% số người được hỏi cho biết họ không ủng hộ.
Chính quyền của Thủ tướng Shinzo Abe, trong khi số lượng cử tri ủng hộ là 40,6%. Ngoài ra,
Cho biết sẽ bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền của ông Shinzo Abe, còn 14,8% bỏ phiếu cho.
Đảng Hy vọng mới được thị trưởng Tokyo Yuriko Koike thành lập. Theo giới quan sát, động thái này của.
Thủ tướng Nhật Bản tiềm ẩn nhiều rủi ro và ông Abe có thể phải trả một cái giá đắt cho mục tiêu cải.
Cách hiến pháp của mình. Bộ Năng lượng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết từ tháng 11 tới.
Nước này sẽ cắt giảm sản lượng khai thác dầu xuống còn 139.000 thùng một ngày.
Theo quyết định của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Công ty dầu khí quốc gia.
Abu Dhabi đã quyết định cắt giảm sản lượng trong tháng 11 tới theo đúng cam kết của nước này trong.
Việc giảm sản lượng còn 139.000 thùng mỗi ngày như OPEC đã lên kế hoạch. Việc cắt giảm cụ thể.
Đã được UAE ấn định cho mỗi khu vực nhằm đạt được mục tiêu đã đề ra. Tuyên bố của UAE được đưa ra.
Trong bối cảnh sản lượng dầu thô của các nước thành viên OPEC đã tăng nhẹ trong tháng 7 vừa qua.
Bất chấp những nỗ lực đóng băng sản lượng khai thác để ngăn chặn tình trạng vàng đen rất giá.
Trong khi đó, Ả Rập Xê Út, quốc gia xuất khẩu dầu thô hàng đầu OPEC và cũng là nước ủng hộ việc.
Tiếp tục hạn chế khai thác lại đang tăng sản lượng. Lượng dầu thô của Ả Rập Xê Út trong tháng 7 đạt 10,0.
Triệu thùng một ngày, tăng 32.000 thùng một ngày trong tháng trước đó, cao hơn mức trần đã cam kết.
Tập đoàn Siga Cuba cho biết từ tháng 4 năm ngoái đến tháng 2 năm nay.
Ngành công nghiệp đặc thù của đảo quốc Caribe này đã chịu thiệt hại 634 triệu đô la Mỹ do tác động của.
Chính sách bao vây cấm vận về kinh tế, thương mại và tài chính của Mỹ nhằm vào nước này.
Phần lớn thiệt hại xuất phát từ việc các sản phẩm xì gà Cuba, nước chiếm lĩnh tới hơn 80% thị.
Phần xì gà nguyên chất của thế giới vào thị trường Mỹ, nước tiêu thụ xì gà nhiều nhất thế giới. Chỉ.
Riêng thiệt hại đối với sản phẩm xì gà loại hảo hạng đã lên tới 117,5 triệu đô la. Bên cạnh đó,
Ngành xì gà Cuba còn chịu thiệt hại trong mặt nhập khẩu máy móc, nguyên vật liệu đóng gói và phụ trợ.
Linh kiện thay thế và những sản phẩm cần thiết khác cho công nghiệp thuốc lá và xì gà do phải.
Nhập khẩu từ những thị trường xa xôi hơn và với giá cao hơn so với nguồn cung từ Mỹ.
Ngoài ra, những thiệt hại này còn bao gồm cả các chi phí phụ trội cho vận tải cả trong xuất và.
Nhập khẩu và trong những giao dịch ngân hàng. Mỗi năm, ngành xì gà mang lại lợi nhuận từ 4.
Đến 450 triệu đô la cho nền kinh tế Cuba. Nhiều chuyên gia khẳng định con số này hoàn.
Toàn có thể tăng gấp đôi nếu không chịu tác động tiêu cực do cuộc bao vây cấm vận của Mỹ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.